Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết miền Bắc trong những ngày tới sẽ có xu hướng tăng nhiệt nhẹ, tiết trời tạnh ráo, ngày nắng.
Sương mù nhẹ chỉ xuất hiện vào sáng sớm, tuy nhiên cũng không gây trở ngại nhiều đến các hoạt động lưu thông.
Nhiệt độ trưa chiều mai vào khoảng 25 28 độ, riêng khu vực phía Tây Bắc có nơi cao hơn.
Đến với khu vực Trung Bộ, do sự suy yếu dần của không khí lạnh nên trong đêm nay và rạng sáng mai.
Mưa có thể còn tiếp diễn tại khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Phú Yên, nhưng lượng không đáng kể.
Sang ngày mai, khu vực có nắng nhiều cùng nền nhiệt tăng đều.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động từ 17 đến 28 độ, còn Đà Nẵng đến Bình Thuận từ 22 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Lưu xuống phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì mưa rông cục bộ vào cuối ngày.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên cả hai khu vực đều có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên giao động từ 27 đến 30 độ, còn ở Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội phổ biến không mưa, ngày trời nắng, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trời rét về đêm và sáng với nhiệt độ từ 17 đến 28 độ.